Trong đó có khoảng 7.000 người Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại Ukraine.
Để bảo đảm an toàn cho các công dân này thì Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện về việc bảo hộ công dân, pháp nhân Việt Nam.
Với mục tiêu là phải bảo đảm an ninh và an toàn cao nhất cho công dân pháp nhân Việt ở Ukraine và các nơi có liên quan.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không.
Chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch đưa người Việt Nam và thành viên gia đình từ Ukraine về nước.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã có văn bản gửi cho tất cả các hãng hàng không tính toán mọi phương án, chuẩn bị nhân lực, vật lực.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với Bộ Ngoại giao và các bên liên quan để xây dựng phương án bay và đón công dân hợp lý nhất.